Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Vũng Tàu lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, kinh tế của thành phố Vũng Tàu duy trì mức tăng trưởng khá và ổn định.
Hệ thống kết cấu hạ tầng đô thị, công trình phúc lợi công cộng được đầu tư phát triển và mở rộng.
Nhu cầu của nhân dân ngày càng được đáp ứng cao hơn.
Công tác xây dựng Đảng được quan tâm, đạt kết quả khả quan.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Hệ thống chính trị vững mạnh đã góp phần hoàn thành các chỉ tiêu, nhiệm vụ, nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 6 đề ra.